Sau Tết Nguyên đán, người dân tại thôn Bù Crai, xã Đức Hạnh, huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước.
Làm rẫy tại tiểu khu 115 thôn Hai Căn, xã Phú Nghĩa, huyện Bù Gia Mập.
Đã rất bất ngờ khi thấy hàng chục cây điều đang ra hoa đậu trái bỗng dưng bị chặt phá.
Những cây điều này có tuổi từ 5 đến 10 năm tuổi.
Theo thống kê của hộ gia đình ông Điểu Sốt, số cây bị phá hoại lên đến hàng chục cây.
Những cây khoảng 5 tuổi thì bị chặt đứt thân, cây chết hoàn toàn.
Còn những cây trên 10 năm tuổi thì bị cạo vỏ xung quanh cho cây chết dần.
Còn gia đình ông Điểu Văn Quá cũng ở cùng thôn, có dãy điều tại tiểu khu 115.
Bị chặt phá gần 10 cây điều có độ tuổi từ 3 đến 6 năm.
Hầu hết cây điều nhà ông Quá đều bị chặt đứt.
Trước vụ việc trên, những hộ gia đình này đã báo cáo lên chính quyền địa phương.
Qua đó, công an xã Phú Nghĩa đã vào cuộc xác minh làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Được biết tại khu vực tiểu khu 115 và địa bàn thuộc thôn Hai Căn là đất thuộc chương trình 134.
Cấp đất cho hộ nghèo dân tộc thiểu số không có đất sản xuất.